Có thể nói với đại dịch COVID-19, Việt Nam đã có hai quyết định chưa từng có tiền lệ.
Thứ nhất là ngày 1 tháng 4, lần đầu tiên nước ta công bố dịch trên phạm vi cả nước với một dịch bệnh.
Cũng trong đại dịch này, lần đầu tiên Việt Nam thực hiện đồng loạt biện pháp cách ly xã hội.
Người dân được kêu gọi thực hiện cách ly xã hội trong khoảng thời gian 2 tuần từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 4.
Nhất quán, kịp thời và kiên định là những thông điệp của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội trong thời gian qua.
Những thông điệp và quyết định này đã tạo thêm niềm tin cho cả đất nước trong cuộc chiến chống dịch bệnh.
Với tinh thần coi sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết, tôi kêu gọi toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Đồng bào ta ở nước ngoài hãy đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động, thực hiện quyết liệt, hiệu quả những chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh nào ở tỉnh đó, huyện nào ở huyện đó, xã nào ở xã đó, thôn nào ở thôn đó, mà nhà nào ở nhà đó.
Tinh thần là dịch bệnh làm chúng ta khó khăn gấp đôi thì chúng ta phải cố gắng gấp ba.
Một nghị quyết mới của chính phủ mang hơi thở cuộc sống và ý chí cách mạng của hệ thống chính trị của chúng ta, của Đảng, nhà nước ta sẽ được thể hiện.
Các vị đại biểu Quốc hội phát huy vai trò là người đại biểu của nhân dân, kịp thời động viên cử tri và nhân dân tích cực hưởng ứng.
Chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời phản ánh tâm tư, tình cảm và nguyện vọng của cử tri.
Giải quyết những khó khăn vướng mắc của người dân và doanh nghiệp trong quá trình chống dịch.
Việt Nam là nước có nguy cơ cao, dân số rất đông. Nhưng mà con số biết nói là số nhiễm bệnh.
Đến hôm nay là đứng thứ 103 trên thế giới, chưa có người tử vong.
Điều đó nói lên là chúng ta đã có sự lãnh đạo đúng, đã có sự thực thi đúng. Và khi đã đúng thì chúng ta phải có lòng tin và tiếp tục.